Nga và Ukraine đã tổ chức một cuộc trao đổi tù binh mới vào ngày 29 tháng 6.
Đây là cuộc trao đổi tù binh lớn nhất kể từ đầu cuộc chiến, với mỗi bên sẽ trao đổi 144 tù nhân.
Cơ quan tình báo quân sự Ukraine là bên thông tin đầu tiên và công bố ảnh của cuộc trao đổi tù binh này.
Cơ quan trên cũng cho biết, trong số những tù nhân được trao đổi có 43 người thuộc binh đoàn Azov.
Hàng trăm binh lính Ukraine đã bị giam giữ ở Nga sau khi đầu hàng ở nhà máy thép Azovstal tại Mariupol.
Trong khi Moscow vẫn im lặng về cuộc trao đổi tù binh này.
Thì sự kiện trên đã được người đứng đầu nước Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng DPR xác nhận.
Cả Nga và Ukraine đều bắt giữ nhiều binh lính của nhau kể từ khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự hồi cuối tháng 2.
Đầu tháng 6, Moscow cho biết nước này đang giữ gần 6.500 binh lính Ukraine.
Các quan chức Ukraine trước đó thông tin khoảng 11 cuộc trao đổi tù nhân đã diễn ra giữa hai nước, với hàng chục tù binh được trao đổi. Вітаємо вас! Дякуємо вам, героям слава, вам слава. Дякуємо за все. Країна переможе.